Quản lý thị trường tp hcm xem xét và chỉ đạo hướng dẫn thực hiện.
Bên cạnh đó, theo Sở Y tế thành phố đang theo dõi sát tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Để đưa ra phương án ứng phó.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu vượt qua đỉnh dịch Covid-19 trong 2 tuần tới.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế thành phố cho biết.
Ban chỉ đạo cùng ngành y tế đang theo dõi sát sao tình hình dịch bệnh trên địa bàn.
Để đưa ra phương án ứng phó.
Tại buổi họp giao ban của ban chỉ đạo vừa diễn ra.
Thành phố đặt mục tiêu vượt qua đỉnh dịch trong 2 tuần tới.
Chánh văn phòng Sở Y tế tp Hcm chia sẻ, để làm được điều đó.
Các đơn vị, Ủy ban nhân dân từng quận huyện thành phố Thủ Đức.
Phương xã thị trấn phải thực hiện nghiêm việc đánh giá cấp độ dịch, khắc phục ngay điểm yếu.
Ngoài ra, các địa phương cần ra quyết định đóng hoặc mở các hoạt động tùy thuộc vào cấp độ dịch.
Theo công bố mới nhất của Sở Y tế tp Hcm, trong tuần lễ từ 21 tháng 2 đến 27 tháng 2.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn đã có nhiều diễn biến mới.
Từ một địa phương duy nhất là vùng cam trong tuần liền kề trước đó.
Toàn địa bàn đã có 13 phường xã thuộc cấp độ 3 dịch Covid-19, vùng cam.
Ngoài các điểm nóng dịch bệnh tại các thành phố lớn, 3 ngày gần đây.
Số ca F0 ở Lâm Đồng vọt lên mức trên dưới 1.000 trường hợp.
Trong đó có nhiều ca nặng khiến nhiều cơ sở điều trị COVID-19 bị quá tải.
Hoặc thiếu bác sĩ điều dưỡng.
Hiện 11 trên 11 phường xã trên địa bàn thành phố Bảo Lộc, Lâm Đồng đều là vùng đỏ dịch Covid-19.
Vùng nguy cơ rất cao tương đương cấp độ 4.
Bảo Lộc có khoảng 4 trường hợp F đang điều trị tại bốn khu thu dung.
Chữa trị COVID-19 và tại nhà.
Ngoài bệnh viện Hai Lâm Đồng, thành phố Bảo Lộc đã thành lập thêm 3 khu thu dung điều trị F0.
Có triệu chứng tại cơ sở cũ, Bệnh viện 2 Lâm Đồng.
Tu viện Bát Nhã và ký túc xá Đại học Tôn Đức Thắng với 460 giường bệnh.
Về cơ bản, các khu thu dung điều trị F ở thành phố này đang trong tình trạng quá tải.
Trước tình hình đó, chính quyền thành phố Bảo Lộc quyết định tạm dừng hoạt động dịch vụ massage.
Và các hoạt động văn hóa thể dục thể thao tập trung đông người, karaoke, quán bar, internet.
Trò chơi điện tử, làm đẹp, cắt tóc hoạt động không quá 50% công suất, nhà hàng, quán ăn uống.
Chợ truyền thống hoạt động 70%, trẻ mầm non tạm thời được nghỉ học.
Học sinh tiểu học và trung học cơ sở chuyển qua học trực tuyến.
Việc cưới được phép tổ chức nhưng không quá 100 người.
Việc tang không vượt quá 30 người tại một thời điểm.
Các tiệc mừng thôi nôi sinh nhật chỉ được phép tổ chức trong nội bộ gia đình.
Tạm dừng các hoạt động sinh hoạt tín ngưỡng tôn giáo, tập trung tại các cơ sở tôn giáo.
Liên quan đến kế hoạch tiêm chủng cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Chắc hẳn các phụ huynh sẽ có rất nhiều thắc mắc cũng như lo lắng xung quanh vấn đề này.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Minh Tuấn, Bệnh viện Nhi đồng 1 tp Hcm.
Đã có nhiều giải đáp cặn kẽ trước những thắc mắc thường gặp của các bậc cha mẹ có con trong độ tuổi này.
Trước câu hỏi vaccine COVID-19 dành cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi khác gì?
So với vaccine covid mười chín cho người lớn và thanh thiếu niên từ 12 đến 18 tuổi không?
Bác sĩ cho rằng, về cơ bản, thành phần hoạt tính của vaccine COVID-19 dành cho các lứa tuổi đều giống nhau.
Ngăn ngừa các triệu chứng và làm giảm nguy cơ diễn biến nặng.
Tuy nhiên, tùy theo độ tuổi sẽ có liều lượng khác nhau.
Đối với trẻ từ 5 đến 11 tuổi sẽ có liều bằng 1 phần 3.
So với liều của trẻ từ 12 đến 18 tuổi và việc này không ảnh hưởng đến tác dụng của vaccine.
Về các phản ứng sau tiêm, hầu như ai cũng đều có những phản ứng phụ.
Đó là dấu hiệu cho thấy cơ thể đang tạo ra kháng thể bảo vệ sức khỏe trước sự tấn công của virus.
Các thử nghiệm lâm sàng của nhà sản xuất vaccine đã chỉ ra các phản ứng phụ sau tiêm ở trẻ khá nhẹ.
Và tương tự như khi tiêm các loại vaccine thông thường.
Trẻ có thể bị đau tại chỗ tiêm, đau đầu, đau mỏi các cơ, sốt nhẹ.
Với những trẻ em đã mắc covid mười chín.
Bác sĩ Tuấn thông tin, sau khi bị nhiễm virus, cơ thể sẽ tạo ra kháng thể.
Tuy nhiên, chưa có nghiên cứu nào chỉ ra rằng kháng thể sẽ tồn tại trong bao lâu.
Và có thể bảo vệ khỏi virus SARS-CoV-2 100% hay không.
Rất nhiều người nhiễm Covid-19 vẫn bị tái lại với các triệu chứng càng nghiêm trọng hơn.
Do đó trẻ vẫn cần được chủng ngừa ngay cả khi đã nhiễm covid mười chín.
Bác sĩ Tuấn cũng khẳng định tiêm vaccine covid 19 không bắt buộc mà dựa trên sự tự nguyện.
Tuy nhiên, CDC đã ước tính.
Rằng những người không được chủng ngừa có khả năng nhiễm COVID-19 cao hơn 6 lần.
Và nguy cơ tử vong cao hơn 11 lần so với những người được tiêm đủ liều.
Do đó, bố mẹ nên cân nhắc đến việc cho trẻ tiêm đầy đủ các mũi vaccine.
Vì đây là giải pháp tốt nhất giúp bảo vệ sức khỏe của trẻ.
Có thể thấy những tác động của việc tiêm vaccine cho trẻ đã được nghiên cứu và khẳng định.
Phụ huynh không nên quá lo lắng và nên cho con em mình tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Để bảo vệ sức khỏe cho trẻ.
Chuyển sang những tin tức về thế giới đáng chú ý.
Với dân số hơn 7,4 triệu người, Hồng Kông hiện dẫn đầu thế giới.
Về tỷ lệ người chết vì Covid-19, khi trong 1 triệu người thì sẽ có 8 người tử vong.
Đây là tính toán của Bloomberg dựa trên dữ liệu từ Đại học Johns Hopkins trong vòng 10 ngày qua.
Trong khi hầu hết các nước phương Tây lớn đều đã trải qua thời kỳ đỉnh dịch.
Của làn sóng COVID-19 mới nhất và không còn báo cáo số lượng lớn người mất.
Vì nhiễm virus. Tỷ lệ này của Hồng Kông dự.
Sẽ vượt con số 9 ca tử vong trên 1 triệu người.
Mà Mỹ ghi nhận ở đỉnh dịch cuối tháng 1 vừa qua.
Số người mất vì dịch bệnh trong thành phố nhiều khả năng tiếp tục tăng.
Do ngày càng có nhiều ca nhiễm và tử vong được ghi nhận ở các trung tâm chăm sóc sức khỏe.
Khoảng 580 cơ sở chăm sóc ở Hồng Kông hiện bùng dịch với 2.900 người bệnh.

Hiện có gần 75.000 người già và người tàn tật sống trong các cơ sở chăm sóc trên ở Hồng Kông.
Mỗi ngày Hồng Kông ghi nhận số ca tử vong hai con số.
Trong số 87 người chết vì Covid-19 hôm 28 tháng 2.
Quá nửa là cư dân ở các khu chăm sóc sức khỏe.
Theo số liệu được chính quyền đặc khu kinh tế này công bố hôm 27 tháng 2.
Phần lớn người tử vong đều đã già và 91% trong số họ chưa tiêm đủ hai mũi vaccine.
Gần một năm nay, các chuyên gia đã cảnh báo tỷ lệ tiêm chủng thấp ở người già.
Giống như một quả bom hẹn giờ ở Hồng Kông.
Tuy số mũi tiêm đã tăng vọt kể từ khi làn sóng Omicron bùng lên.
Gần một nửa người già trên 80 tuổi của thành phố vẫn chưa được tiêm mũi đầu.
Trong khi đó, Singapore đã tiêm cho 95% người lớn tuổi.
Nhờ vậy tỷ lệ tử vong thấp hơn Hồng Kông rất nhiều, trung bình chỉ 5 ca một ngày trong tháng 2.
Hơn 2 năm từ khi dịch Covid-19 khởi phát, những cảnh tượng gợi nhớ về sự hỗn loạn.
Của khoảng thời gian đầu năm 2020 đang diễn ra ở Hồng Kông.
Hệ thống y tế thành phố hiện đang căng thẳng, bệnh nhân nằm chật kín ở bệnh viện.
Trong khi nhà xác công thì quá tải.
Không nằm ngoài ảnh hưởng của làn sóng Covid-19 toàn cầu.
Giá trị xuất khẩu rau quả của Việt Nam giảm mạnh trong 2 tháng đầu năm do tác động từ thị trường Trung Quốc.
Khi nước này siết chặt các biện pháp kiểm soát dịch Covid-19, khiến rau quả trái cây ùn ứ ở biên giới.
Thông tin từ Tổng cục Hải quan cho biết.
Trong nửa đầu tháng 2, giá trị xuất khẩu rau quả chỉ đạt 76,5 triệu USD, giảm 42% so với cùng kỳ năm 2022.
Thống kê lũy kế đến ngày 15 tháng 2, giá trị xuất khẩu rau quả đạt 368,5 triệu USD.
Tương đương 72 triệu USD so với cùng kỳ năm 2022.
Cũng theo Tổng cục Hải quan, trong khi giá trị xuất khẩu rau quả sang thị trường Trung Quốc giảm mạnh.
Thì ở các thị trường Mỹ, Hàn Quốc, EU, Nhật Bản tăng từ 80 đến 169%, nhưng tỷ trọng của các thị trường này không lớn.
Theo Tổng cục Hải quan, đến tháng 1, giá trị xuất khẩu rau quả sang Trung Quốc đạt 148,9 triệu USD.
Chiếm gần 50,8% so với tổng kim ngạch.
Trong khi đó, thị trường Mỹ đạt 22.
Hàn Quốc 12,2 triệu USD, Nhật Bản 11,8 triệu USD.
Một trong những nguyên nhân khiến giá trị xuất khẩu rau quả giảm mạnh là do từ cuối năm 2021 đến nay.
Trung Quốc siết chặt việc kiểm soát kiểm dịch COVID-19 ở các tỉnh biên giới phía Bắc.
Khiến cho nhiều mặt hàng nông sản, đặc biệt là trái cây ùn ứ tại các cửa khẩu.
Trong đó xuất khẩu nhiều loại trái cây chủ lực như thanh long, mít, dưa hấu đều giảm mạnh so với những năm trước.
Ông Đặng Phúc Nguyên, Tổng thư ký Hiệp hội Rau quả Việt.
Nam cho biết, Trung Quốc là thị trường xuất khẩu lớn nhất của ngành hàng rau quả trong nhiều năm nay.
Dù hiện nay xuất khẩu rau quả sang Trung Quốc gặp nhiều khó khăn.
Trong khi xuất khẩu sang Mỹ, EU, Hàn Quốc, Nhật Bản đều tăng mạnh.
Nhưng không dễ gì để chuyển đổi hoặc tìm kiếm các thị trường mới.
Do rau quả Việt Nam chủ yếu trồng theo tiêu chuẩn thị trường Trung Quốc.
Khi chuyển sang thị trường khác sẽ không phù hợp.
Rau quả xuất sang Trung Quốc thì chỉ cần trồng theo tiêu chuẩn VietGAP.
Nhưng các thị trường châu Âu, Nhật Bản, Hàn Quốc thì yêu cầu tiêu chuẩn Global Gap.
Nên rất khó chuyển đổi thị trường, dù nói thì dễ, ông Nguyên nói.
Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh Covid-19 trên cả nước thời gian gần đây.
Việc có nên hay không nên, việc bình thường hóa đại dịch.
Coi Covid-19 là bệnh đặc hữu đang được các cấp lãnh đạo nghiên cứu và đánh giá kỹ lưỡng.
Hy vọng rằng trong thời gian tới, dịch bệnh trên cả nước sẽ sớm hạ nhiệt.
Và tình trạng quá tải tại các trạm y tế sẽ sớm được cải thiện.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi đến cuối bản tin.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.